Bảo đảm 100% các cơ sở giáo dục nghề nghiệp triển khai hỗ trợ khởi nghiệp cho học sinh sinh viên.
Cũng như phấn đấu 12 triệu lượt học sinh sinh viên các cơ sở giáo dục nghề nghiệp được tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức tinh thần khởi nghiệp và tự tạo việc làm.
Đây là những nội dung quan trọng của đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025.
Mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới ban hành.
Đồng thời, dự án nhằm huy động thu hút sự tham gia của các doanh nghiệp, các quỹ đầu tư.
Các nhà đầu tư và các tổ chức cá nhân liên quan trong, ngoài nước vào công tác hỗ trợ học sinh, sinh viên khởi nghiệp.
Theo đó, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp sẽ là cơ quan tham mưu giúp Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chỉ đạo thực hiện đề án này.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan để triển khai kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Đề án tập trung vào 5 nhiệm vụ chính bao gồm đẩy mạnh truyền thông, hỗ trợ tập huấn.
Đào tạo, bồi dưỡng kỹ năng khởi nghiệp, tạo môi trường khởi nghiệp trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Hỗ trợ nguồn vốn cho các dự án, ý tưởng khởi nghiệp và hoàn thiện cơ chế chính sách hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.

Chủ, kỹ năng khởi nghiệp cần phải có sự vào cuộc hết sức tích cực của các cái doanh nghiệp, của các cái quỹ hỗ trợ khởi nghiệp. Trong cái phối hợp với đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp với Tổng cục Giáo dục của Bộ Lao động.
Chúng tôi cam kết đầu tư và hỗ trợ những cái không gian khởi nghiệp tại hệ thống các trường trên cả nước.
Và một trong những cái nét mới và gần như chúng tôi thấy là đó là không chỉ chúng ta hướng dẫn cho học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Mà chúng phải đào tạo cho thầy.
Cô hướng dẫn lại cho các bạn học sinh khởi nghiệp.
Ngoài ra thì những hoạt động ví dụ như là tài trợ, hỗ trợ các cuộc thi về khởi nghiệp.
Đề án hỗ trợ khởi nghiệp không chỉ là cơ hội giúp học sinh, sinh viên tự tin, chủ động, khởi tạo việc làm sau tốt nghiệp.
Mà còn là cơ hội để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp nâng cao chất lượng.
Đến năm 2025, 100% các trường cao đẳng và 50% trường trung cấp sẽ có tổ chuyên gia tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp.
Ít nhất 50% số trường có quỹ hỗ trợ khởi nghiệp. Giữa nhà trường và doanh nghiệp phải có một cái sự liên kết, và cái sự liên kết này phải cụ thể hóa bằng trong cái chương trình đào tạo, tức là có những cái môn học sinh viên phải được học tại doanh nghiệp.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp hiện tại đã có sự hợp tác đầu tiên.
Với hai tập đoàn lớn về hỗ trợ khởi nghiệp là Vingroup và Trung Nguyên.
Đây là cơ hội lớn trong đào tạo nguồn nhân lực và thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của thanh niên Việt Nam.